Để xứng tầm của một địa phương phát triển năng động trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Trong nhiệm kỳ qua, tỉnh Long An đã ban hành nhiều chủ trương chính sách đầu tư phát triển thành phố Tân An.
Trong đó, công trình đường vành đai thành phố Tân An là một trong ba công trình trọng điểm.
trong nghị quyết đại hội mười đảng bộ tỉnh long an nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Sau 4 năm triển khai thực hiện đến nay, công trình đường vành đai thành phố Tân An đi qua các xã phường.
Khánh Hậu, Lợi Bình Nhơn, Tân Khánh, phường 7, An Vĩnh Ngãi, Bình Tâm và Nhân Thạnh Trung.
Của tỉnh Long An đã cơ bản giải phóng được mặt bằng với tổng chiều dài trên 16,3 km.
Một số gói thầu trong tổng thể của dự án đã cơ bản hoàn thành kịp chào mừng Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Long An lần thứ 11.
Hiện nay nhà thầu thi công các gói đường đã kiến kế hoạch là sẽ hoàn thành vào cuối năm nay.
Theo đúng cái kế hoạch đề ra. Cầu Bảo Định thành vào khoảng tháng quý 3 của năm.
Công trình đường vành đai thành phố Tân An là trục giao thông động lực liên kết vùng Đồng Tháp 10.
Đến các vùng huyện phía Nam và phía Đông thành phố Tân An.
Điểm đầu nằm tại ngã ba đường Phan Văn Tuấn và đường Nguyễn Văn Quá của xã Lợi Bình Nhơn.
Điểm cuối giáp với ngã ba đường tỉnh 833 và đường Trần Minh Châu của xã Nhơn Thạnh Trung.
Đối với cái dự án đường vành đai thành phố, nó sẽ tạo cái trục giao thông liên hoàn.
Xuyên suốt để mà kết nối cái đô thị của.
Hiện hữu của thành phố với lại các cái đô thị phía Bắc, phía Nam.
Nó cũng là một cái trục động lực để kết nối cái vùng Đồng Tháp 10 của tỉnh.
Với lại các cái huyện ở phía nam của tỉnh Long An.
Đặc biệt đó là nó góp phần hoàn chỉnh cái hạ tầng kỹ thuật của thành phố.
Để thành phố đạt cái tiêu chí giao thông trong cái bộ tiêu chí đô thị loại 1 của Quốc hội ban hành.
Dự án đường vành đai thành phố Tân An hoàn thành đưa vào sử dụng.
Sẽ tạo động lực rất quan trọng trong việc đẩy mạnh quá trình.
phát triển đường vành đai thành phố tân an
Hội, góp phần đổi mới đô thị thành phố.
Xứng tầm là đô thị loại 2 nằm trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Là vệ tinh của thành phố Hồ Chí Minh và là đô thị cửa ngõ của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tiến tới thành phố thông minh và sớm đưa thành phố Tân An trở thành đô thị loại 1 vào năm 2030.